Vào khoảng 9 giờ 45 phút sáng ngày hôm nay, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua thôn Nam Sơn, xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe khách và hai xe máy khiến một người tử vong tại chỗ và hai người bị thương.
Thời điểm trên, xe khách Hồng Anh chưa rõ danh tính tài xế mang biển kiểm soát 47B 01768 điều khiển lưu thông trên đường Hồ Chí Minh theo hướng Đắk Lắk, Đắk Nông.
Khi đến địa điểm trên thì xe khách bất ngờ lao vào xe máy do một người đàn ông điều khiển đang đi qua đường.
Sau khi lao vào xe máy trên, xe khách mất lái lao lên bên trái đường, tiếp tục đâm vào hai xe máy, rồi tiếp tục đâm vào một phần ngôi nhà gỗ bên đường.
Hậu quả của vụ tai nạn đã làm người đàn ông đi xe máy tử vong tại chỗ và hai người phụ nữ bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Rất may là thời điểm này thì xe khách đang chở hơn 20 hành khách từ Đắk Lắk đi thành phố Hồ Chí Minh nhưng không có ai bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông đã nhanh chóng có mặt phân luồng, điều tiết giao thông và điều tra để làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.